Tin báo, các cơ quan chức năng thành phố Đồng Xoài sau đó đã có mặt tại hiện trường.
Sau hơn một giờ đồng hồ, ngọn lửa mới được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, lửa đã thiêu rụi hoàn toàn hai trụ điện trung thế, các hộp chứa điện.
Nhiều đường dây và một số tài sản liên quan khác cũng bị ngọn lửa thiêu cháy.
Vụ cháy cũng làm mất điện gần 4 giờ đồng hồ trên nhiều khu vực tại quốc lộ 14 thuộc xã Tân Thành.
Rất may vụ cháy nằm ngay mặt đường quốc lộ nhưng xảy ra vào lúc rạng sáng.
Ít người qua lại nên không gây thiệt hại về người.
Đến trưa ngày 16 tháng 9, công tác khắc phục hậu quả thay mới đường dây dẫn.
Vẫn đang được Điện lực thành phố Đồng Xoài và Viễn thông Bình Phước khẩn trương triển khai.
Nguyên nhân vụ cháy cũng đang được điều tra làm rõ.
Sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục.
Lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Chowdhury sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp An Hòa.
Xã An Hảo, huyện Tịnh Biên của tỉnh An Giang về tội giết người.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới mép trái.
Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh An Giang là đối tượng Châu Phi Run, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Vĩnh Tây, xã Vĩnh Trung, huyện Tịnh Biên của tỉnh An Giang.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Cẩm Tú, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Trung, xã Mỹ Phú, huyện Châu Phú của tỉnh An Giang.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m55, sống mũi thẳng, dái tai vuông.
Nếp tai dưới thụt và có nốt ruồi cách 1 cm dưới đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online cập nhật ngày hôm nay xin kết thúc tại đây.